Lần đầu tiên một vị thủ tướng Ấn Độ có bài phát biểu tại diễn đàn này. Theo ông Modi, đây sẽ là cơ hội để tuyên bố rõ ràng quan điểm của Ấn Độ đối với các vấn đề an ninh khu vực và duy trì hòa bình cũng như ổn định trong khu vực. Singapore has been able to maintain very, very close ties with the US. Thủ tướng Modi bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của ông tới Indonesia, Malaysia và Singapore sẽ giúp thúc đẩy hơn nữa chính sách hành động hướng Đông và tăng cường quan hệ cũng như hợp tác với cả ba quốc gia này.
Nhằm giải quyết khoản nợ công đang vượt mức 250 tỷ đô la Mỹ, chính phủ mới tại Malaysia sẽ thực hiện nhiều biện pháp cắt giảm chi tiêu mạnh tay như chấm dứt hoặc cân nhắc lại một số dự án lớn.
Đồng thời giảm lương của các bộ trưởng. Tuyên bố này được Thủ tướng Mahathir Mohamad đưa ra ngày 23 tháng 5 sau cuộc họp nội các đầu tiên kể từ khi chính phủ mới tuyên thệ nhậm chức tại Malaysia.
Trong cuộc họp báo, Thủ tướng Mahathir đã nhấn mạnh đến quan ngại của chính phủ mới về vấn đề tài chính của đất nước, khi mức nợ của Malaysia hiện chiếm tới 65% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Nhằm đối phó với tình trạng này, chính phủ mới ở Malaysia sẽ áp dụng nhiều biện pháp cắt giảm chi tiêu như giảm 10% lương của các bộ trưởng, dù quy định này sẽ không bắt buộc với những viên chức cấp cao khác.
Tuy nhiên, theo Thủ tướng Malaysia, các quan chức cấp cao khác có thể làm vậy nếu muốn đóng góp vào việc giảm chi phí công.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Mahathir cũng chủ trương thành lập một nội các nhỏ hơn, thu hẹp quy mô chính phủ với việc giải tán một số cơ quan không quan trọng cũng như tìm cách thu hồi số tài sản quốc gia bị thất thoát liên quan tới quỹ đầu tư nhà nước 1MDB.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha vừa thông báo cuộc tổng tuyển cử tại Thái Lan sẽ được tổ chức vào đầu năm 2019 và muộn nhất là vào tháng 2.
Tuyên bố này đưa ra trong bối cảnh hàng trăm người biểu tình tập trung tại thủ đô Bangkok yêu cầu tổ chức bầu cử vào tháng 11 năm nay.
Đoàn người biểu tình dự định bắt đầu từ Đại học Thammasat và kết thúc tại tòa nhà chính phủ, nhưng đã bị lực lượng cảnh sát chặn lại.
Cảnh sát đã thiết lập hàng rào dọc một số tuyến đường gần trường đại học.
và tiến hành kiểm tra an ninh.
Trước đó, cảnh sát Thái Lan tuyên bố cấm biểu tình tại khu vực tòa nhà chính phủ và các con phố xung quanh.
Đồng thời cảnh báo người biểu tình không nên chống lệnh cấm tụ tập của chính quyền.
Kể từ khi lên nắm quyền năm 2014, chính quyền quân sự tại Thái Lan đã cam kết tổ chức tổng tuyển cử vào năm 2015.
Tuy nhiên, chính quyền nước này đã nhiều lần trì hoãn việc tổ chức bầu cử trong thời gian qua.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo vừa triệu tập cuộc.
Họp tại Jakarta nhằm bàn thảo về việc thành lập cơ quan chỉ huy chiến dịch đặc biệt chống khủng bố của quân đội Indonesia.
Đây được xem là bước đi mạnh mẽ tiếp theo của chính phủ Indonesia.
Nhằm ứng phó với tình hình khủng bố phức tạp tại nước này trong thời gian qua.
Theo thông báo, cảnh sát quốc gia sẽ hỗ trợ và phối hợp với quân đội trong các hoạt động chống khủng bố.
Theo đó, hoạt động chống khủng bố ở Indonesia hiện nay bao gồm 75% là các hoạt động tình báo,
Là các hoạt động bề nổi và 20% là hoạt động tư pháp.
Cơ quan chống khủng bố trên sẽ bao gồm lực lượng đặc biệt của quân đội với 81 đơn vị.
Đơn vị hải quân Jalamangkara và đơn vị không quân Bravo 90.
Tổng thống Widodo đã đồng ý khôi phục hoạt động của cơ quan chống khủng bố mới.
Để hỗ trợ cảnh sát quốc gia trong các hoạt động chống khủng bố trong những điều kiện nhất định.
Cũng theo cảnh sát quốc gia Indonesia, cơ chế hợp tác giữa cảnh sát và quân đội.
Cũng như sự hỗ trợ của công chúng đóng vai trò quan trọng trong các nỗ lực chống khủng bố.
Bộ trưởng Tài chính Malaysia Lim Guan Eng vừa cho biết.
Quỹ đầu tư nhà nước 1MDB, tâm điểm vụ bê bối tham nhũng tại nước này, đã bị vỡ nợ.
Tuyên bố được đưa ra sau khi ông Lim có cuộc gặp với những người làm việc cho quỹ 1MDB.
Tại cuộc gặp, các giám đốc của 1MDB đều xác nhận quỹ này đã không còn khả năng thanh toán nợ.
Một trong các giám đốc đã thông báo rằng khoản đầu tư ra nước ngoài trị giá 2,4 tỷ đô la Mỹ.
Vốn đủ để trả các món nợ của quỹ trong vài năm, thực chất là giả.
Chủ tịch 1MDB Arun Kanda thừa nhận.
Ông cũng không chắc chắn về giá trị các khoản đầu tư trên, cũng như liệu chúng có thực sự tồn tại hay không.
1MDB là quỹ đầu tư do cựu Thủ tướng Malaysia Najib Razak sáng lập năm 2009.
Với mục tiêu phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Ông Najib bị cáo buộc có liên quan tới việc để thất thoát hàng tỷ đô la Mỹ.
Trong các giao dịch với nước ngoài thông qua 1MDB.
Tuy nhiên, quỹ 1MDB cũng như ông Najib nhiều lần bác bỏ các cáo buộc này.
Sau khi lên nắm quyền sau cuộc bầu cử ngày 9 tháng 5 vừa qua.
Tân Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad tuyên bố.
Ưu tiên của chính phủ là tập trung đối phó với nạn tham nhũng.
Và quyết tâm thu hồi khoản tiền thất thoát từ quỹ 1MDB.
Thưa quý vị và các bạn, cùng với sự phát triển của công nghệ và truyền thông.
Đào tạo trực tuyến e-learning ra đời như một cuộc cách mạng về dạy học.
Trở thành một xu thế tất yếu của thời đại và đang phát triển ở các nước thuộc khu vực Đông Nam Á.
Đây là Hoàng Thị Thùy Phương, một cán bộ của Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng.
Đang theo học văn bằng 2 luật kinh tế để phục vụ cho công việc của bản thân.
Thùy Phương lựa chọn hình thức học trực tuyến e-learning vì nhiều lý do. Tôi thấy học trực tuyến thì nó có rất nhiều điểm lợi, như là tôi tiết kiệm thời gian vì bản thân là tôi đang hiện đang công tác nên là không nhiều thời gian để dành cho cái việc học tập của mình ấy. Và qua thì cũng thấy là học cái này thì có rất là nhiều điểm thuận lợi cho mình, tiết kiệm thời gian.
Còn anh Hà Văn Luyến, nhân viên của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Khẳng định đây là hình thức học rất phù hợp với người bận rộn như anh.
Chỉ với chiếc di động có kết nối internet là anh có thể mở rộng kiến thức bản thân.
Trong một cái thế giới đa chiều mở như hiện nay.
Đây là một cái hình thức mà tôi thấy là nó rất thiết thực đối với những cái người mà đang đi làm giống như tôi.
Thứ nhất là nó không giới hạn về cái thời gian.
Học tập, tức là lúc nào mình cũng có thể truy cập vào cái tài khoản mà nhà trường cung cấp.
Và mình sẽ học theo cái chương trình họ đề ra, và đến một cái thời gian đó thì lúc tôi đi.
Có thể đi trên đường, tôi cho ngồi ô tô đi công tác tôi cũng có thể làm được.
Hoặc là không cần, miễn làm sao là cái điện thoại hoặc cái máy tính của tôi.
Có cài đặt kết nối internet thì tôi có thể truy cập.
Thì một trong những cái lý do mà tôi lựa chọn cái hình thức đấy.
Thì nó rất là linh động trong cái việc.
Trong thời đại bùng nổ công nghệ thông tin.
Và Internet, việc cập nhật xu hướng mới, tiện lợi và nhanh chóng.
Có thể giúp bạn vừa tiết kiệm được thời gian, công sức.
Lại vừa học tập một cách hiệu quả hơn rất nhiều so với những phương pháp truyền thống.
Hàng trăm ngàn sinh viên đã và đang theo học bằng phương pháp này.
Đều cảm thấy hài lòng với chất lượng và những mặt ưu việt của nó.
Đầu tiên nó phải có cái vai trò là một cái kho kiến thức vô biên.
Chúng ta có thể nói là vô biên trên mọi lĩnh vực.
Trên mọi tri thức và trên mọi cái kỹ năng giúp cho con người có thể tiếp cận.
Thứ hai là cái đào tạo trực tuyến ấy, nó là một môi trường để giúp cho những người có tâm.
Và những người muốn truyền đạt cái kinh nghiệm sống, cái tri thức của mình cho những người khác.
Thì người ta gọi đó là môi trường chia sẻ.
Bởi vì trong môi trường chia sẻ ấy thì giờ này tôi là người giáo viên.
Nhưng giờ sau tôi lại là một học viên.
Đấy, vai trò có thể thay đổi.
Trong bảng xếp hạng của Ambient Insight về 10 thị trường giáo dục trực tuyến có tốc độ tăng trưởng.
Cao nhất toàn cầu giai đoạn 2013-2018, những gương mặt nổi bật đều đến từ Đông Nam Á.
Thị trường mới nổi về thương mại điện tử. Những gương mặt nổi bật được kể đến là Myanmar, tốc.
độ tăng trưởng cao nhất hơn năm mươi thái lan bốn mươi ba malaysia bốn mươi hai việt nam bốn mươi một

Trong giáo dục chúng ta chưa có những cái phần riêng dành cho đào tạo trực tuyến.
Vậy thì công nhận cái trình độ đào tạo trực tuyến nó như thế nào?
Ở đâu đó chúng ta vẫn còn nghĩ rằng là đào tạo trực tuyến là khó có thể để thẩm định.
Ai tham gia học tập, ai tham gia thi cử.
Vậy thì công nhận nó như thế nào thì đấy là vấn đề hành lang pháp lý.
Chúng ta chưa bật được lên.
Và nhiều khi chưa bật được lên chúng ta chưa có những cái nghiên cứu.
Và chưa có những cái cách làm để nó phục vụ thực sự cho người học.
Đấy chính là cái điều mà chúng ta hơi chậm một chút.
Nhưng còn chúng ta có phát triển hay không thì tôi khẳng định là phát triển, phát triển rất tốt.
Bởi vì dân số chúng ta rất trẻ và dân số chúng ta rất cầu thị.
Đặc biệt của người Việt Nam, người dân tộc Việt Nam chúng ta là dân tộc rất hiếu học.
Đấy chính là những điều rất có lợi.
Và nếu như theo cái thống kê thì những người mà có trong tay thiết bị thông minh.
Và có khả năng truy cập internet của chúng ta rất lớn.
Đấy là môi trường phát triển cái đào tạo trực tuyến rất tốt.
Việc nâng cao hiệu quả, chất lượng giáo dục là một trong những nhân tố quyết định.
Sự tồn tại và phát triển của đất nước chính là cá nhân.
E-learning sẽ là một trong phương thức dạy và học rất phù hợp.
Trong việc đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng các yêu cầu của xã hội.
Mô hình này đã góp phần tạo nên những thay đổi sâu sắc trong giáo dục.
Từ yếu tố thời gian, không gian không còn bị ràng buộc.
Đến quá trình chuyển giao tri thức cũng trở nên chủ động hơn từ phía người học.
Hy vọng rằng trong tương lai không xa, việc ứng dụng công nghệ thông tin vào giáo dục này.
Sẽ mang lại những hiệu quả lớn cho các quốc gia Đông Nam Á nói chung và Việt Nam nói riêng.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến với đất nước Lào xinh đẹp.
Nơi vốn từ lâu vẫn được trìu mến nhắc tới bởi cụm từ đất nước triệu voi.
Lào nổi tiếng với những thắng cảnh đền chùa linh thiêng và đặc biệt là lòng hiếu khách thân thiện của người bản xứ.
Một trong những điểm đặc sắc nhất của đất nước Triệu Voi chính là cố đô Luang Prabang.
Nơi bạn sẽ có những trải nghiệm mới mẻ, thú vị.
Cũng như có cơ hội tìm hiểu về nét đẹp của văn hóa Lào một cách đầy đủ và chân thật nhất.
Được xây dựng qua nhiều triều đại, trên đó in dấu tích của nơi từng là trung tâm Phật giáo của xứ Triệu Voi.
Vào mỗi sớm tinh mơ, hình ảnh các nhà sư đi khất thực trên phố Phon Heang luôn gây sự tò mò cho du khách nước ngoài.
Mỗi khi có nhà sư đi qua, người dân địa phương quỳ trước cổng nhà, cung kính dâng thức ăn.
Bạn nên bắt đầu hành trình của mình bằng việc khám phá động Pau.
Động nằm ở phía bắc cố đô, dọc con sông Mekong và cách trung tâm khoảng 30 km.
Bắc U gồm hai động đá vôi Tham Thiung, Thượng Động và Tham Tinh, Hạ Động.
Trong hang động có hơn 4.000 pho tượng Phật cổ có từ hơn 300 năm trước do người dân Lào ban đêm chèo thuyền ra cất giấu tượng Phật khi kinh đô của họ bị giặc ngoại xâm.
Tiếp theo, bạn sẽ khám phá chùa Pahuak.
Đến đây, bạn sẽ bị cuốn hút với những tác phẩm điêu khắc gỗ và bức tường từ thế kỷ thứ 19, hầu hết mô tả Đức Phật hoặc các cảnh lịch sử.
Trước sân chùa, nhìn sang phía bên kia đường là Viện Bảo tàng Quốc gia.
Trước đây là cung điện hoàng gia với góc nhìn tuyệt đẹp từ trên cao.
Phía dưới là các gian hàng bán quà lưu niệm, nơi có thể khiến bạn phải tẩn mẩn hàng giờ để chiêm ngưỡng và mua về làm quà.
Vat Siêng Thong được coi là ngôi chùa linh thiêng nhất tại Luang Prabang, được vua Setha Thirat xây vào năm 1560, được hoàng gia bảo trợ.
Chùa có rất nhiều tượng cổ thể hiện hình tượng Phật nhập Niết Bàn.
Năm 1931, một vài cổ vật tại chùa đã được mang sang.
Paris của Pháp triển lãm và chỉ được trả về cho Lào sau 30 năm.
Hoạt động lý tưởng có thể khiến bạn dành hàng giờ ở Luang Prabang là ngắm toàn cảnh thị trấn lên đèn khi đứng trên đỉnh đồi Phousi.
Ở Luang Prabang, mọi con đường đều dẫn về đường Sukasium, dọc theo con sông Mekong, nơi có chùa Thamo Thayaram.
Chùa tọa lạc trên đồi Phousi, gồm 338 bậc thang.
Trên các bậc thang đi lên có các tượng Phật.
Ngôi chùa này có dấu chân Phật.
Một chi tiết bạn không nên bỏ qua khi ghé nơi này.
Khi đã đến đây, bạn không thể bỏ qua khu chợ đêm.
Các quầy hàng nằm dưới lòng đường dọc theo con phố đi bộ Sisa Vang Vông.
Ngay góc đường có hàng bánh khọt nước dừa.
Băng qua bên kia đường là các gian hàng bày bán thức ăn vặt.
Màn đêm buông xuống, không còn ánh đèn lung linh, không còn sự náo nhiệt của tiếng mời chào, buôn bán từ những hàng quán.
Thay vào đó là sự yên ả, thanh bình vốn có của cố đô Luang Prabang.
Nhờ đó, ấn tượng về Luang Prabang trong lòng du khách.
Trở nên sâu sắc.